Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh bạch hầu ở các tỉnh Tây Nguyên là địa bàn giáp ranh.
Ngành y tế tỉnh Phú Yên đang tích cực triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã Sông Hinh, huyện miền núi Sông Hinh.
Giáp danh với xã Cư Cróa, huyện Mờ Đrắc, tỉnh Đắk Lắk, nơi đã ghi nhận các ca bệnh bạch hầu.
Cả tuần nay, nhân viên trạm y tế xã Sông Hình phải đến từng hộ gia đình nhắc lịch tiêm.
Vaccine phòng bệnh bạch hầu cho trẻ và cập nhật lại danh sách các trẻ nằm trong độ tuổi tiêm.
Chủng vaccine nhắc lại. Các cộng tác viên y tế cũng thường xuyên có mặt tại các thôn buôn để.
Tuyên truyền về triệu chứng và biện pháp phòng ngừa bệnh bạch hầu. Tôi đến các nhà bà con ấy tuyên truyền nếu có bệnh ho hay sổ mũi gì đấy lên trạm khám để điều trị kịp thời. Vận động trẻ em dưới 1 tuổi đi tiêm chủng đầy đủ tại trạm y tế. Thành viên của trạm đến địa bàn truyền thông giáo dục sức khỏe, đặc biệt là cách phòng chống bệnh bạch hầu.
Là địa bàn miền núi nhưng tỷ lệ trẻ em trong độ tuổi tiêm chủng, đặc biệt là vaccine bệnh bạch hầu.
Của huyện Sông Hình đạt từ 98 đến 100%. Công tác tiêm vét cho những trẻ bỏ mũi hoặc chưa.
Tiêm nhắc lại vaccine phòng bệnh bạch hầu của địa phương này sẽ được tổ chức vào đầu tháng 8 tới.
Đồng thời chuẩn bị đầy đủ vật tư y tế cũng như hóa chất phòng chống dịch.
Đi đôi với phòng chống dịch, tỉnh Phú Yên cũng đã tập huấn công tác giám sát.
Chẩn đoán, điều trị bạch hầu cho nhân viên y tế. Tại các địa bàn vùng sâu, vùng xa, việc tuyên.
Truyền vận động người dân đưa con em trong độ tuổi đến trạm y tế tiêm chủng cũng được triển khai đến.
Từng hộ gia đình, đồng thời khuyến cáo người dân đưa trẻ đi tiêm vaccine bạch hầu đầy đủ, đúng lịch và kịp thời đến trạm y tế xã.
Khám điều trị khi nghi ngờ mắc bệnh.